họ cần ngăn chặn một cuộc khủng hoảng y tế công cộng trong khi cố giữ cho thành phố hoạt động bình thường theo washington post

trong bối cảnh của thành phố new york ghi nhận số ca nhiễm của bệnh nhân
các quan chức cũng phải vật lộn để cung cấp dịch vụ cơ bản cho tám tám triệu người dân

tình đến tối ngày ba mươi tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một ba tuyến tàu điện ngầm đã bị ngừng
Trong khi cố giữ cho thành phố hoạt động bình thường, theo Washington Post. Vào tháng trước, Tổng thống New York Kathy Hochul đã yêu cầu người dân trên toàn bang phải đeo khẩu trang ở tất cả các địa điểm công cộng, trong nhà, trừ khi nơi này có quy định bắt buộc tiêm vaccine. Trong bối cảnh của thành phố New York ghi nhận số ca nhiễm cao kỷ lục, các quan chức cũng phải vật lộn để cung cấp dịch vụ cơ bản cho 8,8 triệu người dân. Hôm 29 tháng 12 năm 2021, Cơ quan Giao thông Vận
Tải đô thị đã ngừng một số tuyến tàu điện ngầm vì không đủ nhân viên khỏe mạnh để vận hành hệ thống. Tính đến tối ngày 30 tháng 12 năm 2021, 3 tuyến tàu điện ngầm đã bị ngừng. Trong khi đó, Sở Cứu hỏa thành phố New York đã kêu gọi người dân chỉ gọi 911 nếu họ thực sự gặp các trường hợp khẩn cấp.
Với 1/3 nhân viên phải nghỉ việc vì bị ốm, các quan chức cho biết thêm.
Hệ thống đang bị quá tải khi có nhiều người có triệu chứng COVID-19 gọi điện đến và muốn đi xe cấp cứu đến bệnh viện để xét nghiệm.
Sở Cảnh sát New York cũng đã phải hủy bỏ ngày nghỉ của các sĩ quan khỏe mạnh trong dịp đầu năm.
Sau khi đã có hàng trăm các sĩ quan có kết quả xét nghiệm dương tính với virus.
Chính phủ liên bang cũng đã phải cử 60 nhân viên y tế thuộc cơ quan quản lý khẩn cấp liên bang và 30 xe cấp cứu đến New York.
Bên cạnh đó, 9 địa điểm xét nghiệm mới đã được thành lập, điều phối viên chống dịch COVID-19 của Nha Trang Jeff Giant cho biết.
Chúng tôi đã làm việc suốt ngày đêm để tăng cường tiếp viện cho New York, trong khi họ chiến đấu với biến chủng Omicron, ông Giant nói thêm.
Tại Ấn Độ, giới chức nước này cho biết.
Biến thể Omicron hiện chiếm hơn 50% số ca COVID-19 mới trong bối cảnh lây nhiễm ở Ấn Độ lên mức cao nhất trong 7 tháng trở lại đây.
Giới chuyên gia y tế nhận định làn sóng lây nhiễm COVID-19 thứ ba có thể đã bắt đầu xuất hiện tại một số thành phố ở Ấn Độ.
Trong bối cảnh số ca mắc mới tính theo ngày đã tăng gấp đôi chỉ sau có một tuần.
Người đứng đầu lực lượng đặc nhiệm chống COVID-19 của chính phủ Ấn Độ, tiến sĩ VK Paul.
Đã cảnh báo về tình hình.
giới chức nước này cho biết biến thể omicron hiện chiếm hơn năm mươi số ca covid mười chín mới trong bối cảnh lây nhiễm ở ấn độ lên mức cao nhất trong bảy tháng trở lại đây
giới chức nước này cho biết biến thể omicron hiện chiếm hơn năm mươi số ca covid mười chín mới trong bảy tháng trở lại đây
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Rất vui được đồng hành cùng quý vị trong ngày đầu tiên của năm 2022.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đồng hành cùng quý vị và mong nhận được sự ủng hộ của quý vị trong thời gian tới đây.
một lần nữa xin được kính chúc quý vị một năm hai nghìn hai mươi hai an khang kịp vượng